Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng Nhà nước Lào thăm hữu nghị chính.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam từ ngày 19 tháng 12 đến ngày 21 tháng 12 năm 2000.
Trong chuyến thăm, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit đã hội đàm với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, hội kiến với Chủ tịch nước Trần Đại Quang và tuyên bố bế mạc năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn.
Hội kiến với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, thăm một số đồng chí nguyên lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước Việt Nam, tiếp Hội hữu nghị Việt Nam Lào, gặp gỡ đại diện cựu quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào, thế hệ trẻ Việt Nam và lưu học sinh Lào tại Việt Nam, thăm một số cơ sở kinh tế, văn hóa ở thủ đô Hà Nội, tỉnh Nghệ An và Bộ Tư lệnh Quân khu 4.
Hai bên nhấn mạnh chuyến thăm hữu nghị.
Chính thức Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit lần này là dấu mốc có ý nghĩa lịch sử khi hai nước đã phối hợp tổ chức rất thành công năm đoàn kết hữu nghị 2017, kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Hai bên khẳng định kế thừa truyền thống quan hệ gắn bó từ trong lịch sử.
Trong suốt 55 năm quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào đã đạt được.
Những thành quả to lớn, toàn diện, rất quan trọng và có ý nghĩa lịch sử và nhấn mạnh những thành quả đó bắt nguồn từ mối quan hệ đoàn kết đặc biệt.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và Chủ tịch Cay Sỏn Phôn Vi Hẳn, Chủ tịch Su Phan Nụ Vông kính yêu gây dựng và các thế hệ lãnh đạo của hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước dày công vun đắp và đã trở thành tài sản chung vô giá của hai đảng, hai dân tộc, là quy luật tồn tại và phát triển.
Nhân tố quan trọng bảo đảm thành công của sự nghiệp cách mạng mỗi nước.
Hai bên chân thành cảm ơn về sự ủng hộ và sự giúp đỡ to lớn, quý báu, trí tình, trí nghĩa, trong sáng và có hiệu quả mà hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước đã dành cho nhau trong suốt quá trình đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây.
Cũng như trong công cuộc đổi mới, xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước ngày nay.
Hai bên khẳng định tiếp tục kế thừa và phát huy mạnh mẽ truyền thống tốt đẹp đó để bảo vệ, giữ gìn và không ngừng phát triển mối quan hệ đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước, coi đây là vấn đề có ý nghĩa sống còn đối với tương lai của hai dân tộc.
Vì sự phồn vinh và hạnh phúc của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Ba, trong không khí thắm tình hữu nghị, đoàn kết đặc biệt và tin cậy lẫn nhau, hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình nổi bật của mỗi đảng, mỗi nước.
Chúc mừng về những kết quả quan trọng sau 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết đại hội của mỗi đảng.
Khẳng định kết quả của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017 có ý nghĩa sâu sắc đối với việc nâng cao nhận thức trong cán bộ, đảng viên và nhân dân hai nước.
Nhất là thế hệ trẻ về quan hệ hữu nghị, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào, là động lực quan trọng thúc đẩy quan hệ giữa hai đảng.
Hai nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào phát triển lên tầm cao mới. Trao đổi, thống nhất về các chủ trương, biện pháp nhằm tiếp tục đưa quan hệ giữa hai đảng.
Hai nhà nước.
Và nhân dân hai nước ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực, góp phần thực hiện thắng lợi đường lối đổi mới của mỗi đảng.
Hai bên cũng chia sẻ ý kiến về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước.
Tuyên bố chung Việt Nam Lào tháng 4 năm 2016, tháng 11 năm 2016 và tháng 4 năm 2017. Nhân.
tuyên bố chung việt nam lào tháng bốn năm hai nghìn mười sáu tháng mười một năm hai nghìn mười sáu và tháng bốn năm hai nghìn mười bảy
Hai bên nhất trí tăng cường và đưa quan hệ chính trị đi vào chiều sâu, định hướng cho tổng thể quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Tiếp tục duy trì các cuộc gặp gỡ, tiếp xúc thường xuyên giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước dưới nhiều hình thức.
Củng cố, kiện toàn và nâng cao hiệu quả của các cơ chế hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước.
Mở rộng hợp tác, giúp đỡ lẫn nhau giữa các ban của Đảng, bộ.

Tiếp tục phối hợp xây dựng các công trình và tôn tạo các di tích lịch sử về quan hệ Việt Nam Lào ở mỗi nước.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng và nhất trí nỗ lực thúc đẩy nâng cao hiệu quả hợp tác về kinh tế, đầu tư thương mại, văn hóa.
Giáo dục đào tạo, y tế, khoa học kỹ thuật trên cơ sở phát huy có hiệu quả tiềm năng, thế mạnh của mỗi nước.
Hai bên phối hợp thực hiện tốt các thỏa thuận cấp cao, hiệp định, thỏa thuận hợp tác giữa hai chính phủ.
Và các chương trình hợp tác giữa các bộ, ngành và địa phương của hai nước.
Trong đó ưu tiên kết nối hai nền kinh tế, nhất là kết nối về giao thông vận tải, năng lượng, du lịch và hợp tác sử dụng có hiệu quả.
Các cảng biển của Việt Nam vì mục tiêu phát triển của hai nước theo thỏa thuận giữa hai bên với các hình thức phù hợp.
Trao đổi để có các giải pháp cụ thể nhằm bảo đảm tiến độ thực hiện một số dự án đầu tư trọng điểm của Việt Nam tại Lào.
Nâng cao chất lượng hợp tác trong lĩnh vực giáo dục.
Đào tạo và phát triển nguồn nhân lực.
Hai bên khẳng định tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Lào và cộng đồng người Lào tại Việt Nam sinh sống.
Làm việc, học tập phù hợp với quy định, pháp luật của mỗi nước và thông lệ quốc tế.
Việt Nam cảm ơn Lào đã coi trọng những đóng góp tích cực của cộng đồng người Việt Nam vào công cuộc bảo vệ và phát triển đất nước Lào.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác về quốc phòng, an ninh, coi đây là trụ cột trong quan hệ giữa hai nước.
Nhằm giữ vững ổn định chính trị, an ninh, trật tự và an toàn xã hội ở mỗi nước.
Hai bên phối hợp thực hiện tốt các thỏa thuận hợp tác về quốc phòng, an ninh.
Hiệp định về quy chế quản lý biên giới và cửa khẩu.
Nghị định thư về đường biên giới và mốc giới.
Xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào hòa bình, hữu nghị, ổn định, hợp tác và phát triển bền vững.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả thỏa thuận cấp chính phủ về việc giải quyết người di cư tự do.
Và kết hôn không giá thú trong vùng biên giới hai nước.
Phối hợp ngăn chặn và phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Nhất là mua bán, vận chuyển chất gây nghiện.
Tiếp tục nỗ lực phối hợp tìm kiếm, cất bốc và hồi hương hải cốt liệt sĩ quân tình nguyện.
Chuyên gia Việt Nam hy sinh tại Lào.
Hai bên nhất trí chia sẻ thông tin kịp thời và phối hợp chặt chẽ, hiệu quả.
Ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Nhất là tại Liên Hợp Quốc, ASEAN.
Và các cơ chế hợp tác tiểu vùng Mekong, góp phần giữ vững hòa bình.
Ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Lào chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công năm APEC hai nghìn hai mươi.
Việt Nam chân thành cảm ơn Lào đã ủng hộ Việt Nam hoàn thành trọng trách nước chủ nhà APEC.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác, phối hợp chặt chẽ với nhau và với các nước.
Các tổ chức quốc tế có liên quan để quản lý, sử dụng bền vững và có hiệu quả nước sông Mekong.
bảo đảm hợp tác
Bảo đảm hài hòa lợi ích của các nước trong khu vực sông Mekong.
Có cơ chế phối hợp giữa hai bên và các bên liên quan để kiểm tra.
Giám sát các tác động toàn diện của việc sử dụng nước sông Mekong.
Tăng cường phối hợp với Campuchia, thúc đẩy triển khai thực hiện có hiệu quả.
Thỏa thuận giữa ba thủ tướng về tam giác phát triển Việt Nam, Lào, Campuchia.
Hai bên tiếp tục nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình.
Ổn định an ninh, an toàn ở Biển Đông.
Giải quyết tranh chấp trên biển bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước về luật biển năm một nghìn chín.
Cùng các bên liên quan thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về cách ứng xử.
Của các bên ở Biển Đông DOC và sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Góp phần gìn giữ hòa bình, an ninh, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Chân thành cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Và các đồng chí lãnh đạo cấp cao Việt Nam về sự tiếp đón trọng thị.
Thắm tình đồng chí anh em, thể hiện sinh động mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Trân trọng mời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân.
Các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước Việt Nam sang thăm Lào.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Và các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước Việt Nam vui vẻ nhận lời mời.
Thời gian cụ thể của các chuyến thăm sẽ được thu xếp qua đường ngoại giao.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, chiều nay đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên.
Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Và lãnh đạo Ban Tôn giáo Chính phủ đã đến thăm chúc mừng nhân dịp Giáng sinh năm 2015.
Tại Tòa Giám mục Giáo phận Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đây là giáo phận có số lượng giáo dân lớn nhất cả nước với hơn 1 triệu người.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai gửi lời chúc.
Đến giám mục chính tòa giáo phận Xuân Lộc Đinh Đức Đạo.
Các vị chức sắc, bà con giáo dân trong toàn giáo phận Xuân Lộc.
Một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Đồng chí Trương Thị Mai cho biết, năm 2017, mặc dù thiên tai lũ lụt xảy ra.
Tại nhiều tỉnh thành, nhưng đất nước ta vẫn đạt được nhiều kết quả tích cực.
Điều đó có đóng góp rất lớn của đồng bào Công giáo.
Đồng chí Trương Thị Mai bày tỏ cảm ơn các vị giám mục giáo phận Xuân Lộc.
Đã hướng dẫn bà con giáo dân hai tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Tham gia tích cực phong trào thi đua yêu nước tại địa phương.
Trong đó năm 2017, giáo phận Xuân Lộc đã hai lần quyên góp.
Ủng hộ đồng bào bị thiệt hại do lũ lụt và nhiều hoạt động từ thiện.
Chăm lo cho bà con nghèo.
Giám mục chính tòa giáo phận Xuân Lộc Đinh Đức Đạo bày tỏ cảm ơn.
Đồng chí Trương Thị Mai cùng đoàn công tác Trung ương về thăm.
Chúc mừng Tòa Giám mục Xuân Lộc.
Đây là niềm vinh hạnh cho cả cộng đoàn giáo xứ, giáo phận.
Giám mục khẳng định sẽ tiếp tục hướng dẫn các tín hữu sống tốt đời đẹp đạo.
Chuyển sang một số thông tin quốc tế.
Chiều nay tại thành phố Melbourne của Australia đã xảy ra một vụ lao xe ô tô vào người đi bộ.
Khiến ít nhất là 19 người bị thương.
Điều tra bước đầu cho thấy thì đây là một vụ đâm xe có chủ ý.
Vụ việc một lần nữa làm dấy lên lo ngại về nguy cơ tấn công khủng bố.
Trong dịp Giáng sinh và năm mới, không chỉ tại Australia.
Vụ việc xảy ra tại giao lộ giữa phố Flinders và Elizabeth thuộc trung tâm Melbourne.
Đúng vào giờ cao điểm, khoảng 17 giờ theo giờ địa.
Đây là thời điểm khu vực này có rất đông người đi mua sắm nhân dịp Giáng sinh.
Một chiếc xe thể thao đa dụng chạy với tốc độ từ 80 đến 100 km một giờ.
Đã lao vào đám đông người đi bộ và vẫn không chịu dừng lại sau khi hất tung nhiều người trên đường.
Cảnh sát bang Victoria thông báo đã bắt giữ hai người trên chiếc xe.
Trong đó có lái xe 32 tuổi, người Australia gốc Afghanistan.
Đối tượng này có tên trong hồ sơ cảnh sát và có tiền sử sử dụng ma túy.
Tuy nhiên, hiện cơ quan chức năng chưa có bằng chứng hay thông tin.
Tình báo chứng tỏ đối tượng này có liên hệ với khủng bố.
Vòng đàm phán thứ 8 về hòa bình Syria do Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran bảo trợ.
Vừa khai mạc tại thủ đô Astana của Kazakhstan.
Đại diện chính phủ Syri và 20 phái đoàn của các lực lượng đối lập đã tham dự cuộc đàm phán này.
Cuộc đàm phán diễn ra trong 2 ngày sẽ tập trung vào việc thiết lập các vùng đệm.
Cũng như các vấn đề bao gồm viện trợ nhân đạo và phóng thích tù nhân.
Đàm phán tại Astana.
Thường diễn ra theo thể thức họp kín và kết thúc bằng việc các bên đưa ra tuyên bố chung.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syria Staffan de Mistura dự kiến tham dự vào ngày họp thứ hai.
Tại vòng đàm phán thứ bảy diễn ra cuối tháng 10 vừa qua.
Nga đưa ra sáng kiến tổ chức Đại hội đối thoại dân tộc Syri.
Và đã được Thổ Nhĩ Kỳ và Iran nhất trí.
Tuy nhiên, đại hội chưa được tổ chức do bất đồng về thành phần tham dự.
Bộ Ngoại giao Triều Tiên ngày hôm nay đã lên tiếng khẳng định.
Nước này không liên quan đến các vụ tấn công mạng.
Đây là phản ứng đầu tiên của Triều Tiên sau khi Mỹ công khai cáo buộc chính quyền Bình Nhưỡng.
Đứng sau một vụ tấn công mạng bằng mã độc WannaCry trên toàn thế giới.
Ngày 12 tháng 9 vừa qua, Mỹ đã cáo buộc Triều Tiên tiến hành vụ tấn công mạng quy mô lớn.
Bằng mã độc WannaCry. Anh cũng đã đưa ra cáo buộc tương tự đối với Triều Tiên.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Triều Tiên ngày hôm nay nêu rõ nước này không dính líu đến các vụ tấn công mạng.
Do vậy cũng không cần phải phản ứng với những cáo buộc từ phía Mỹ và cáo buộc này là hành động khiêu khích chính trị.
Vụ tấn công WannaCry đã ảnh hưởng hơn 300.000 máy tính tại 150 quốc gia.
Bắt đầu xảy ra từ ngày 13 tháng 5 vừa qua.
Những tác giả vụ tấn công đe dọa sẽ đánh sập hoàn toàn hệ thống máy tính bị nhiễm độc trong vòng một tuần.
Kể từ thời điểm máy tính bị tấn công nếu không trả khoản tiền chuộc bằng tiền điện tử Bitcoin.
Có giá trị từ 300 đến 600 đô la Mỹ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.